Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chỉ thị cho tập đoàn năng lượng Gazprom chấp nhận thanh toán bằng đồng rúp.
Đối với các hợp đồng mua khí đốt của các khách hàng châu Âu.
Trước đó, ngày 23 tháng 3, Tổng thống Putin cho biết Nga sẽ chỉ chấp thuận thanh toán bằng đồng rúp.
Cho các hợp đồng chuyển khí đốt tới những nước không thân thiện.
Trong đó có tất cả các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Sau khi Moscow phải hứng chịu các biện pháp trừng phạt chưa từng có từ phương Tây liên quan đến vấn đề Ukraine.
Ngay sau tuyên bố của nhà lãnh đạo Nga, đồng rúp vốn mất giá nghiêm trọng kể từ khi xảy ra xung đột ở Ukraine.
Đã tăng giá so với đồng đô la Mỹ và đồng euro, trong khi giá khí đốt cũng tăng lên.